Thời tiết chuyển mùa, chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lại lớn, cộng thêm nồng độ vi khuẩn virus trong không khí tăng, khiến số trẻ mắc bệnh hô hấp gia tăng mạnh trong những ngày qua.
Các bệnh trẻ thường mắc trong thời gian này là bệnh về đường hô hấp, đặc biệt là viêm phổi ở trẻ nhỏ, tiêu hóa, sốt virus, sốt xuất huyết.
Theo các bác sĩ, bệnh viêm phổi ở trẻ nhỏ diễn biến rất nhanh, nhất là trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Vì thế, cha mẹ cần chăm sóc trẻ chu đáo để phòng bệnh trong giai đoạn chuyển mùa này, đó là tiêm chủng đầy đủ, giữ vệ sinh nhà cửa sạch sẽ, giữ vệ sinh cơ thể trẻ và người chăm trẻ.
Cần thường xuyên rửa tay với xà phòng, cần giữ ấm cho trẻ khi về đêm và gần sáng.
Ngoài ra, cũng cần có ý thức phòng tránh hiện tượng nhiễm chéo bệnh, vì hầu hết các bệnh lý này đều lây qua đường hô hấp nên cần hạn chế trẻ tiếp xúc với người bị bệnh.
Chú ý nâng cao sức đề kháng cho trẻ bằng cách cho ăn uống phong phú, sinh hoạt điều độ.